Dịp Tết Nguyên đán 2020 vừa qua đi cũng là thời điểm bước sang tháng mới của năm dương lịch 2021.
Trong tháng 2 này, có một số chính sách quan trọng liên quan đến nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội chính thức có hiệu lực.
Sau đây là một số quy định đáng quan tâm, mời quý vị khán giả theo dõi.
Nghị định số 99 năm 2019 của Chính phủ hướng dẫn một số điều của Luật Giáo dục Đại học sửa đổi.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Nghị định này quy định về hệ thống văn bằng giáo dục đại học bao gồm.
Bằng cử nhân cấp cho người tốt nghiệp chương trình đào tạo đại học đáp ứng yêu cầu chuẩn đầu ra bậc 6.
Bằng thạc sĩ cấp cho người tốt nghiệp chương trình đào tạo thạc sĩ, đáp ứng yêu cầu chuẩn đầu ra bậc 7.
Và bằng tiến sĩ cấp cho người tốt nghiệp chương trình đào tạo tiến sĩ đáp ứng yêu cầu chuẩn đầu ra bậc 8.
Cũng tại nghị định này, lần đầu tiên chính phủ quy định văn bằng của một số ngành có thể có trình độ tương đương với bằng thạc sĩ.
Tại Nghị định 06 năm 2020, Chính phủ đã sửa đổi quy định liên quan đến bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo đó, bổ sung trong khung chính sách bồi thường, hỗ trợ tái định cư nội dung về dự kiến tiến độ thực hiện phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Đồng thời với trường hợp thu hồi đất thực hiện dự án đầu tư mà phải xây dựng khu tái định cư tập trung.
Thì các nội dung trên phải gồm cả khu vực thu hồi đất để xây dựng khu tái định cư tập trung đó.
Nghị định này có hiệu lực từ ngày 20 tháng 2 năm 2020.
Nghị định số 99 năm 2019 của Chính phủ có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Hướng dẫn luật giáo dục đại học sửa đổi yêu cầu các cơ sở giáo dục phải thực hiện công khai đầy đủ trên trang thông tin điện tử của cơ sở giáo dục đại học.
Về các nội dung như các quy chế, quy định nội bộ, danh sách giảng viên theo ngành, trình độ, chức danh và các điều kiện bảo đảm chất lượng đào tạo khác.
Đề án tuyển sinh và kế hoạch tuyển sinh, danh sách nhập học và tốt nghiệp hàng năm theo ngành, trình độ đào tạo.
Quy mô đào tạo và tỷ lệ sinh viên có việc làm sau mười hai tháng tốt nghiệp.
Chỉ tiêu tuyển sinh, quyết định mở ngành, quyết định liên kết đào tạo cùng với hồ sơ chứng minh đủ điều kiện theo quy định.